Tại tỉnh Đồng Tháp, cơn mưa lớn kèm theo rông lốc mạnh xảy ra mới đây đã làm ảnh hưởng tới hơn 200 căn nhà trên địa bàn thị xã Hồng Ngự.
Tuy không gây ra thiệt hại về người, nhưng thiệt hại về tài sản ước tính hơn 1,6 tỷ đồng.
Qua thống kê sơ bộ, rông lốc đã làm sập 6 căn nhà và một nhà kho, tốc mái 151 căn nhà và 8 nhà kho, hư hỏng nhẹ 49 căn nhà và một trụ sở cơ quan.
Rông lốc cũng làm đổ ngã một cổng trào, gãy đổ 9 trụ điện, một trụ đèn.
Ngoài ra mưa lớn làm đổ ngã 390 ha lúa hè thu, tỷ lệ thiệt hại hơn 30%, nhiều cây lâu năm cũng bị gãy đổ.
Các địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất là xã Tân Hội, xã Bình Thạnh, các phường An Lạc, An Lộc và An Thạnh.